hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị Sở Y tế khẩn trương nghiên cứu xây dựng kế hoạch triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Theo quy định của Bộ Y tế, phù hợp với tình hình thực tế của tỉnh. Cùng với đó đánh giá tổng kết rút kinh nghiệm để xem xét triển khai trên quy mô rộng hơn.
Về quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19, Sở Y tế Đồng Nai triển khai các quy định chuyên môn về quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19 của Bộ Y tế.
Đến tất cả các cơ sở điều trị COVID-19, các cơ sở khám chữa bệnh công lập và ngoài công lập thuộc phạm vi quản lý để biết và thực hiện.
Giảm thời gian cách ly y tế từ 21 ngày xuống còn 14 ngày cho các trường hợp F1 và người nhập cảnh tiến hành lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly tập trung.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 14 ngày tiếp theo sau khi kết thúc cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao ngành công an phối hợp với cơ.
Quan y tế địa phương quản lý giám sát chặt chẽ việc thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú của người nhập cảnh.
Trong 8 ngày thực hiện giãn cách xã hội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn tình trạng người dân đổ xô đi mua và tích trữ các hàng hóa thiết yếu.
Nguyên nhân được cho là một số tỉnh thành của vùng ven thành phố Hồ Chí Minh cũng đang và sắp thực hiện giãn cách, khiến cho việc vận chuyển hàng hóa gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên thì theo Sở Công Thương thành phố, hiện nay không thiếu nguồn cung hàng hóa thiết yếu.
Điều mà thành phố đang thiếu đó là hệ thống phân phối.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết tình trạng thiếu hàng hóa cục bộ vẫn diễn ra do việc thu mua vận chuyển hàng hóa gặp khó khăn.
Trước đây năng lực cung ứng hàng hóa của chợ truyền thống đối với mặt hàng lương thực thực phẩm, hàng thiết yếu là 60.
Tuy nhiên hiện nay số lượng chợ đang giảm dần từ 68 chợ truyền thống còn hoạt động 5 ngày trước xuống còn 46 chợ ở thời điểm hiện tại.
Điều này gây áp lực cung ứng lên hệ thống phân phối hiện đại, gây hiện tượng thiếu hàng hóa cục bộ, đặc biệt là mặt hàng rau củ quả.

trước đây năng lực cung mướn lên hệ thống phân phối hiện đại gây hiện tượng thiết hàng hóa củ quả
Cũng tiến hành xét nghiệm cho hơn 42.500 lao động đang làm việc tại các khu công nghiệp.
Trên địa bàn quận Liên Chiểu, đồng thời yêu cầu doanh nghiệp thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Chúng tôi đã có những cái văn bản chỉ đạo và yêu cầu các doanh nghiệp khác trong khu công nghiệp.
Nâng cao cảnh giác và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, yêu cầu công nhân là hạn chế tiếp xúc.
Và khai báo y tế đúng theo quy định.
Cái vấn đề mà siết chặt cái vấn đề mà dịch tại công ty chúng tôi là rất là xem trọng.
Vì nếu như không may một người nào đó bị nhiễm dịch thì toàn công ty có thể là không thể sản xuất được.
Khi mà chúng ta đang gặp khó khăn vì dịch Covid mà chúng ta không sản xuất được nữa.
Thì nghĩa là chúng ta sẽ gặp khó khăn kép.
Do đó chúng tôi rất là ý thức việc này, cho nên chúng tôi quán triệt tuyệt đối bất kỳ một đối tượng nào.
Mà trong nghi ngờ là chúng tôi sẵn sàng cho nghỉ và xét nghiệm ngay.
Và chúng tôi rất là coi trọng việc này.
Với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, bên cạnh các công tác phòng chống dịch.
Thì phương án ba tại chỗ gồm ăn tại chỗ, ngủ tại chỗ, sản xuất tại chỗ.
Cũng đang được các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng triển khai.
Đảm bảo chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Bộ Tài chính vừa đề xuất việc thống nhất áp thuế xuất khẩu vàng 2%.
Thay vì hai mức là 0% và 2% bởi có hiện tượng doanh nghiệp khai báo gian dối.
Để được hưởng lợi từ chính sách.
Cụ thể, theo các quy định của nhà nước về kinh doanh xuất nhập khẩu vàng.
Có hai mức thuế xuất, thuế xuất khẩu vàng là 0% và 2%.
Đối với vàng trang sức mỹ nghệ là các sản phẩm vàng có hàm lượng vàng từ 8 carat trở lên.
Đã qua gia công chế tác để phục vụ nhu cầu trang trí mỹ thuật.
Các công ty không được phép xuất khẩu vàng nguyên liệu.
Chỉ được xuất khẩu vàng mỹ nghệ trang sức theo giấy phép đăng ký kinh doanh.
Theo đó, vàng trang sức mỹ nghệ là các sản phẩm vàng có hàm lượng vàng từ 8 carat trở lên.
đã qua gia công chế tác để phục vụ nhu cầu trang trí mỹ thuật.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua có hiện tượng các doanh nghiệp xuất khẩu vàng ồ ạt.
Khai báo vàng xuất khẩu mỹ nghệ có lượng vàng dưới 95%.
Và khai báo mã số hải quan với thuế xuất là.
Bộ Tài chính đã trình Chính phủ thống nhất chung một mức thuế suất đối với mặt hàng vàng.
Không phân biệt theo hàm lượng vàng như hiện nay.
Cụ thể là tăng thuế xuất khẩu các mặt hàng có hàm lượng vàng dưới 95%.
Từ mức lên 2 và gộp dòng theo tên gọi mặt hàng.
Theo đúng danh mục thuế quan, không chia cụ thể theo hàm lượng vàng để đơn giản hóa biểu thuế.
Bốn lần liên tiếp dịch Covid-19 xảy ra đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
đến hoạt động sản xuất vàng
Xuất kinh doanh, mới đây lại thêm giá xăng dầu tăng liên tiếp với mức kỷ lục.
Như là bồi thêm một đòn mạnh khiến cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải liêu siêu.
Khó khăn trồng chất khó khăn.
Không có khách, xe nằm bãi đồng nghĩa với việc các doanh nghiệp phải cắt giảm lao động.
Để duy trì hoạt động vì không có doanh thu.
Dịch Covid-19 đã và đang tác động mạnh đến hoạt động của nhiều doanh nghiệp kinh doanh.
Ở mọi loại hình vận tải, giờ lại thêm giá xăng dầu tăng kỷ lục.
Thêm một cú sốc lớn cho các doanh nghiệp này.
Đã khó khăn rồi thì bây giờ lại bồi thêm cái việc là tăng giá nhiên liệu vào.
Thì khó khăn chồng chất khó khăn.
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái đời sống và cái hoạt động kinh doanh của chiếc xe đó.
Và đến toàn bộ nền kinh tế của doanh nghiệp.
Không chỉ các doanh nghiệp liên siêu, những người lái xe cũng ngán ngẩm.
Trước những tác động từ dịch bệnh và giá xăng tăng.
Vắng khách, xe chạy rỗng, hoạt động cầm chừng, lái xe vẫn phải cố gắng để duy trì hoạt động.
Giá xăng tăng cao quá thì mình chạy.
Thì nó cũng không, cái lợi nhuận nó không là được bao nhiêu cả, nó vào xăng hết.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng dầu liên tục biến động theo chiều hướng tăng.
Trong khi đó, trong ngành vận tải thì xăng dầu chiếm tới 40% chi phí vận tải.
Với cái mức độ mà nó tăng như thế đấy thì các cái đơn vị vận tải là càng thêm nhiều cái khó khăn.
Người ta sẽ phải tính toán lại trên những cái tuyến nào mà có thể là người ta còn là cân đối.
Người ta còn là chống đỡ được thì người ta duy trì.
Còn những trên cái tuyến nào mà nó.
Ít khách quá chẳng hạn thì người ta phải cắt bớt các cái tần suất chạy xe.
Các doanh nghiệp giao thông vận tải thì phải có một cái phương án khoa học hơn.
Tối ưu hơn và thông minh hơn trong cái việc mà vận tải hạ giá thành.
Nhưng mà vẫn đảm bảo được cái chi phí.
Như vậy thì là đấy chính là cái con đường tiến hóa.
Và các doanh nghiệp lớn sẽ nắm lợi thế vì họ đủ phương tiện, đủ tiềm lực.
Để đầu tư những cái phương tiện.
Tiêu hao nhiên liệu thấp hơn.
Rồi kiểm soát được cái chi phí nhiều hơn và họ chia sẻ được cái đơn hàng nhiều hơn.
Do vậy ở đây cũng là một cái cuộc mà cạnh tranh trong kỳ Covid.
Nhưng mà sau này nó sẽ phát triển như một cái giải pháp tất yếu của cái việc cạnh tranh trong giao thông vận tải.
Mới đây, giá xăng dầu trên thế giới vẫn tiếp tục đà giảm mạnh khoảng 2% mỗi ngày.
Do nguồn cung đã dồi dào hơn trước đây.
Tuy nhiên, giá nhiên liệu trong nước vẫn chưa có tín hiệu giảm.
Các chuyên gia giao thông nhấn mạnh, trước mắt về phía các doanh nghiệp.
Sản xuất phải kiểm tra, giám sát chặt chẽ hoạt động để giảm tối đa các mức chi phí.
Đồng thời doanh nghiệp cũng phải đa dạng hóa nhiên liệu để không bị phụ thuộc.
Chịu tác động quá nhiều theo giá xăng dầu biến động.